Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với 5 bị can có liên quan.
Xác nhận nghiệm thu các gói thầu thuộc giai đoạn 2 của dự án này, dẫn đến đưa công trình xây dựng không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản nhà nước.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Linh ở khu phố Tân Lập, thị trấn Sao Vàng vì hành vi sử dụng súng quân dụng trái phép.
Vụ việc xảy ra vào ngày 28 tháng 2 tại khu phố Xuân Hợp, thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nguyên nhân do Trần Văn Linh nghi ngờ nam thanh niên sinh năm 1987 là lái xe taxi chở bạn gái của Linh.
Đã nói dối để Linh không tìm thấy bạn nên đã rút khẩu súng mang sẵn trong người bắn nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Linh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào ngày 11 tháng 3, công an huyện Thọ Xuân đã bắt được Linh khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và thu giữ được khẩu súng gây án.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 15 tháng 3.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Mai Hoàng Long, Nguyễn Văn Đại cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Tuấn Anh, chú tại An Giang, tổng cộng 58 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 9 năm 2019, tại khu vực bến xe Long An, An Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phát hiện Nguyễn Văn Đại và Nguyễn Tuấn Anh có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã mời về cơ quan công an làm việc. Qua kiểm tra phát hiện trong người Đại giấu một bọc ma túy trọng lượng 400 gram.
Đối tượng Tuấn Anh khai đặt mua của Mai Hoàng Long ở tp Hcm với giá 140 triệu đồng.
Long đã thuê Nguyễn Văn Đại mang ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Long Xuyên giao cho Tuấn Anh thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Trộm cắp 250 triệu đồng của người thân để ăn chơi và mua vàng, Nguyễn Ngọc Hoàng Giang, chú tại thành phố Huế.
Đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng bắt giữ.
Trước đó nhận được trình báo của một bị hại tại quận Thanh Khê về việc bị mất số tiền 250 triệu đồng vừa rút từ ngân hàng về.
Công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc xác minh vụ việc.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ truy xét, cơ quan công an đã xác định bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Hoàng Giang là thủ phạm gây ra vụ trộm tiền.
Tại cơ quan công an, Giang thừa nhận khi vào chơi nhà họ hàng ở Đà Nẵng.
Thấy được việc cất tiền của người thân nên đã nảy sinh lòng tham trộm cắp tài sản.
Phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Đặc điểm nhận dạng, đối tượng
cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.